Trong bối cảnh các cuộc đàm phán về lệnh ngừng bắn tại Gaza chưa đạt được kết quả.
Cộng đồng quốc tế vẫn đang thúc đẩy các nỗ lực ngoại giao nhằm đạt được một thỏa thuận ngừng bắn.
Và trao đổi con tin, hướng tới chấm dứt cuộc xung đột xảy ra tại giải đất này.
Trong hôm qua, Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry đã có các cuộc điện đàm riêng rẽ với những người đồng cấp Anh và Pháp.
Nhằm điểm lại những kết quả của vòng đàm phán mới nhất tại Cairo.
Ngoại trưởng Shoukry nhấn mạnh sự cần thiết phải huy động mọi nỗ lực quốc tế để đảm bảo thành công cho quá trình hòa giải hiện nay.
Ông cũng kêu gọi các bên thể hiện sự linh hoạt và thực hiện những bước cần thiết nhằm đạt được thỏa thuận.
Cùng ngày, phía Hamas cho biết sẽ tham vấn với các phe phái khác của Palestine để xem xét lại chiến lược đàm phán.
Nhằm hướng tới một lệnh ngừng bắn với Israel.
Tuy nhiên, Hamas cáo buộc Israel lẩn tránh thỏa thuận ngừng bắn.
Thể hiện qua việc Israel vẫn tiếp tục các hành động quân sự ở Rafah.
Phía Israel trước đó lại cho rằng.
Đề xuất của Hamas có những nội dung mà nước này không thể chấp nhận.
Trong một diễn biến khác, Ngoại trưởng các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE hôm nay cho hay.
Nước này đã bác đề xuất của Thủ tướng Israel Benjamin.
về khả năng abu dhabi tham gia cơ quan quản lý dân sự ở dạy gaza hiện do israel chiếm đóng